Thi thể bị cháy xém của một cô gái trẻ nghi là tự thiêu được người dân phát hiện ở khu vực đèo Pren, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vào chiều qua, Công an thành phố Đà Lạt và Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra vụ việc trên.
Trước đó vào khoảng 14 giờ cùng ngày, một nhóm du khách đang dừng chân bên đèo để chụp hình lưu niệm thì phát hiện một thi thể phụ nữ bị cháy đen nằm trên đồi thông.
Ngay sau đó nhóm này đã trình báo cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, bên cạnh thi thể còn có một số vỏ chai nhựa và một số giấy tờ đang cháy dở.
Ngoài ra các vật dụng cá nhân khác gần như bị cháy rụi hoàn toàn.
Kiểm tra một tờ giấy nhỏ có nội dung nghi là thư tuyệt mệnh của nạn nhân.
Lực lượng chức năng phát hiện trong tờ giấy này có ghi tên Huỳnh Thị Xuân Hiền, 26 tuổi.
Ngoài ra không ghi rõ địa chỉ nơi ở hay tên của người thân.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc trên.